Tại phố sách đường 19 tháng 12, Hà Nội đã diễn ra triển lãm nghệ thuật sắp đặt với chủ đề Be the Change, hãy tạo ra sự thay đổi bạn muốn thấy trên thế giới này.
Thông qua triển lãm, các nghệ sĩ muốn gửi gắm đi thông điệp hãy bảo vệ môi trường sống, bảo vệ tự nhiên.
Chủ đề mùa 7 năm nay là Be the Change, hãy tạo ra sự thay đổi bạn muốn thấy trên thế giới này, là tiếng chuông cảnh tỉnh về vấn đề môi trường và rác thải nhựa.
Triển lãm bao gồm những tác phẩm nghệ thuật độc đáo mang tên Hóa nhựa, Cây đời, Rùa, những cú hút được tạo nên từ túi ni lông, ống hút, hộp nhựa.
Tất cả tạo nên một tác phẩm sắp đặt vô cùng ý nghĩa, góp sức kêu gọi mọi người trong xã hội cùng lan tỏa nhận thức.
Gìn giữ về bảo vệ môi trường, trong đó có môi trường biển và rác thải nhựa.
Sự kiện diễn ra từ ngày hôm nay đến hết ngày 17 tháng 11 năm 2019 tại phố sách, đường 19 tháng 12, Hà Nội.